Thưa quý vị, sáng ngày mai 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Trong vụ án này thì bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, bị cáo Nguyễn Việt Hùng và bị cáo Lê Đình Thanh.
Cựu công chức Cục Hải quan tp Hcm bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy.
Cựu Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
9 bị cáo còn lại, trong đó bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma.
Bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày mười hai tháng năm đến ngày mười bảy tháng năm